Theo Tổng cục Thống kê, hết tháng 11 năm 2020, Việt Nam có gần 93,5 nghìn doanh nghiệp tạm ngừng kinh doanh có thời hạn, ngừng hoạt động, chờ làm thủ tục giải thể và hoàn tất thủ tục giải thể, tăng 15,6% so với cùng kỳ của năm trước.
Như vậy là bình quân mỗi tháng Việt Nam có 8,5 nghìn doanh nghiệp tạm ngừng kinh doanh.
Vì vậy, hỗ trợ doanh nghiệp cần chẩn cho đúng bệnh để bốc thuốc. Hiệu quả là vấn đề quan trọng để tránh tình trạng giải pháp thì có nhưng khó khăn thì vẫn không được giải quyết.
Dịch COVID-19 đang tác động mạnh tới hoạt động sản xuất kinh doanh và các doanh nghiệp.
Theo khảo sát của Ban Nghiên cứu Phát triển Kinh tế Tư nhân, có tới 81% số doanh nghiệp cho biết khó khăn lớn nhất là không có đơn đặt hàng trong vòng 3 tháng tới.
Trên 80% số doanh nghiệp đang thiếu tiền để trả lương, bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp, trả lãi vay ngân hàng, mua nguyên liệu, thuê kho bãi, nhà xưởng và văn phòng.
Trong khi đó, khoảng 80% số doanh nghiệp được điều tra không nhận được gói hỗ trợ của chính phủ.
Doanh nghiệp chủ yếu tiếp cận được gói gia hạn nộp thuế, các gói hỗ trợ khác tỷ lệ tiếp cận thấp.
Sức chống chịu của phần lớn doanh nghiệp hiện rất yếu, nhất là các doanh nghiệp kinh doanh du lịch đang đối mặt với khá nhiều khó khăn.
Vay thì vẫn phải trả nhà nước, lấy nguồn thu nào mà trả nhà nước?
Cho nên là cái gói hỗ trợ thì tôi, ý kiến của tôi là thế này.
Hỗ trợ cũng phải biết cách hỗ trợ, biết nghĩa là biết bắt bệnh và trao thuốc đúng bệnh.
Trong thời điểm này.
Nhiều doanh nghiệp không đáp ứng được điều kiện hỗ trợ, không có thông tin về chính sách và quy trình.
Thủ tục nhận hỗ trợ phức tạp, thiếu minh bạch.
Cùng với đó, đa phần các doanh nghiệp đều mong muốn sẽ giảm bớt khó khăn để vay được các khoản tiền.
Để tiếp tục xây dựng kế hoạch kinh doanh và phát triển trong năm 2020.
Đặc biệt trong bối cảnh nhiều quốc gia đã và đang thử nghiệm vaccine COVID-19.
Nếu không sẽ có nhiều doanh nghiệp phải ngưng hoạt động, giải thể phá sản.
Có những người mà người ta hoạt động kinh doanh tất cả những cái thời gian trước.
Người ta không hề bị một cái lỗi gì, ví dụ không thuế đóng đầy đủ.
Tất cả rồi bảo hiểm đóng đầy đủ, tất cả đều đúng thời hạn cả.
Thì tôi nghĩ là lên xem xét cho những cái doanh nghiệp ý họ vay.
Bởi vì trước thời Covid thì họ có thể là đang là một người mà họ làm ăn rất là chân chính.
Rất là đàng hoàng, chỉ chẳng may bị Covid thì nó mới bị như vậy thôi.
Hỗ trợ doanh nghiệp của Việt Nam so với nhiều nước còn rất thấp do nguồn lực có hạn.
Do đó các gói hỗ trợ phải đủ mạnh để giúp các doanh nghiệp.
Chờ giải thể, dừng hoạt động có thể trở lại sản xuất kinh doanh.
Giảm tối đa việc sa thải lao động.
Có như vậy, người dân doanh nghiệp mới bung sức đầu tư.
Kinh doanh, phục hồi sức khỏe và tăng trưởng kinh tế.